Tắc 5K, yêu cầu người dân tự giác khai báo y tế hàng ngày. Khi có các biểu hiện ho, sốt, khó thở, mất khứu giác, phải liên hệ ngay với y tế địa phương để được hướng dẫn và xử lý kịp thời. Xử lý nghiêm các trường hợp có vi phạm trong công tác phòng chống dịch COVID-19. Ban chỉ đạo phòng chống dịch của quận Hà Đông chỉ đạo các cơ quan y tế mở rộng điều tra và liên hệ với các địa phương khác có người liên quan đến ổ dịch này để triển khai biện pháp phòng chống dịch. Cũng trên địa bàn thành phố Hà Nội, ổ dịch Quốc Oai được đánh giá là một trong những ổ dịch phức tạp khác.
Kể từ ngày 24 tháng 10 đến nay, ổ dịch này liên tục ghi nhận nhiều ca dương tính.
Và mới đây tiếp tục phát hiện thêm 9 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca COVID-19 trên địa bàn lên 106 ca.
Lập tức huyện Quốc Oai đã ra thông báo khuyến cáo người dân hạn chế ra khỏi nhà.
Theo đó, 9 ca dương tính SARS-CoV-2 mới gồm có NVC sinh năm 2002, NTT sinh năm 1980, NVH sinh năm 2004, NTH sinh năm 2011 đều có địa chỉ tại Văn Khê, tổ dân phố Ngô Sài, thị trấn Quốc Oai. CTH sinh năm 1958, NTG sinh năm 2011, TTMC sinh năm 2018 đều có địa chỉ tại Cầu Thân.
VTHV sinh năm 1988, địa chỉ tại xóm Bảo Tháp 1.
Tổ dân phố Ngô Sài đi chăm sóc F tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Và NDHS sinh năm 2021, địa chỉ tại phố huyện, thị trấn Quốc Oai.
Theo thống kê, từ ngày 24 tháng 10 năm 2021 đến nay, huyện Quốc Oai ghi nhận 106 ca COVID-19.
Lực lượng chức năng của huyện và các địa phương đã điều tra truy vết và đưa đi cách ly y tế tập trung.
Cách ly tại nhà 795 trường hợp F1, ra quyết định cách ly tại nhà 3.950 trường hợp F2.
Hướng dẫn tự theo dõi sức khỏe tại nhà hơn 7 trường hợp F3.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Quốc Oai, hiện tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn huyện Quốc Oai đang diễn biến phức tạp, khó lường.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh COVID-19, huyện đề nghị người dân không nên chủ quan.
Cần cảnh giác cao độ và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng bệnh.
khi tiếp xúc với trường hợp mắc covid mười chín

Liên hệ ngay với trạm y tế xã, thị trấn nơi cư trú để được tư vấn hướng dẫn.
Cần thực hiện tốt thông điệp 5K của Bộ Y tế, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế.
Huyện cũng khuyến cáo người dân hạn chế ra ngoài, chỉ ra ngoài khi thực sự cần thiết.
Khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác.
Hoặc khứu giác, cần liên hệ ngay với trạm y tế xã nơi cư trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS-CoV-2 miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh COVID-19.
Bên cạnh kiểm soát các ổ dịch mới bùng phát, vấn đề bao phủ vaccine cho người dân cũng được thành phố Hà Nội chú trọng.
Đặc biệt là đối tượng học sinh.
Để tránh bỏ sót các trường hợp, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã kiến nghị tổ chức tiêm cho học sinh trung học phổ thông ngay tại trường.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Trần Thế Cương cho biết Sở Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp với Sở Y tế.
Bàn các giải pháp tiêm vaccine cho học sinh trên tinh thần của ban chỉ đạo thành phố.
Trước mắt sẽ tiêm vaccine cho học sinh khối lớp 12, 17 tuổi, tiếp theo là lớp 11 và lớp 10.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo cũng kiến nghị tổ chức tiêm cho học sinh trung học phổ thông tại trường để tránh bỏ sót các trường hợp.
Đến nay các giáo viên hoàn thành tiêm mũi 1 đạt 97,06%, tiêm mũi 2 đạt 72,9%.
Liên quan đến các F trong đợt dịch 4, khối giáo viên có các F được phân bổ tại quận huyện Cầu Giấy, Hà Đông.
Hoài Đức, Hoàng Mai, Mê Linh, Quốc Oai, Thanh Oai và Ứng Hòa.
Theo ông Chử Xuân Dũng, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội cho biết, thành phố vừa có chủ trương cho học sinh đi học trở lại.
Nhưng từ tuần này, số bệnh nhân tăng, do đó nếu tình hình dịch có chiều hướng sâu hơn, số ca mắc tăng lên.
Thì thành phố sẽ có điều chỉnh linh hoạt.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội yêu cầu.
Các đơn vị sẵn sàng mọi điều kiện theo đúng quy định.
Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Sở Y tế xây dựng hướng dẫn cho các đơn vị khi có các tình huống xảy ra.
Chú trọng đến công tác y tế học đường nhằm đảm bảo sức khỏe cho học sinh khi đến trường.
Trước đó, Ubnd tp Hà Nội thống nhất với đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Từ ngày 8 tháng 11, ưu tiên cho học sinh các khối lớp 5, 6, 9, 10 và 12 của các trường học.
Thuộc các xã phường thị trấn của 18 huyện và thị xã có mức.
Độ dịch ở cấp độ 1, cấp độ 2 trong mười bốn ngày tính đến thời điểm ngày 8 tháng 11 năm 2021.
Không có các ca f trong cộng đồng được học trực tiếp tại trường.
Các khối lớp còn lại học trực tuyến, trẻ mầm non tiếp tục nghỉ học tại nhà.
Tuy nhiên, mấy ngày qua, tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội đang diễn biến phức tạp hơn.
Khi số ca mắc mới tăng lên.
Hiện thành phố đang có 7 chùm ca bệnh mới phát sinh trong cộng đồng như tại Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa.
Tại Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, tại đường Lê Đức Thọ.
Quận Nam Tử Liêm, tại An Khánh, huyện Hoài Đức, tại Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm.
Tại Sài Sơn và thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai, thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh.
Thưa quý vị, hiện tại thành phố Hà Nội đang thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp.
Vừa khẩn trương dập dịch vừa ổn định dân sinh, xã hội.
Đây là những nhiệm vụ trọng tâm, đòi hỏi cần có sự đồng sức đồng lòng của cả chính quyền và nhân dân.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất gửi tới quý vị khán giả.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại